Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Trương Hiệp Hoàng.
Trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 5 tại khu nhà trọ thuộc phường Bình Hòa, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đối tượng đã nảy sinh ý định giết người cướp tài sản khi phát hiện ông Lê Văn Tòng có đeo một sợi dây chuyền vàng.
Lợi dụng lúc vắng người và ông Tòng mất cảnh giác, Hoàng bất ngờ dùng dao khống chế sát hại nạn nhân.
Lấy đi một số tài sản như tiền, vàng rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại tỉnh Sóc Trăng.
Với hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hai bị cáo Vàng Mí Lầu và Vàng Mí Lý là hai anh em ruột.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa bị tuyên mức án lần lượt là 6 năm và 5 năm tù giam.
Tham gia đường dây này còn có chị vợ của Lý là Sùng Thị Dâu, hiện đang sinh sống tại Trung Quốc.
Theo cáo trạng, vào ngày 4 tháng 3 năm 2018.
Hai anh em Lầu và Lý đưa một nhóm 10 người cùng chú tại huyện Bảo Lâm đi Mèo Vạc, Hà Giang.
Rồi đi xe khách đến biên giới Trung Quốc gặp dâu.
Các nạn nhân được Dâu đưa đi vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Và cho tạm ứng tiền mỗi người từ 1.000 cho đến 3.000 nhân dân tệ.
Số tiền này họ đưa cho Lý cầm về đưa cho gia đình.
Một tuần sau, các đối tượng lại tiếp tục đưa 6 người ở huyện Bảo Lâm đến Hà Giang.
Rồi vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Được một thời gian, các nạn nhân người thì bỏ trốn, một số xin phép về do công việc nặng nhọc vất vả.
Còn một số thì làm thuê được khoảng 3 tháng trở về vì không được trả tiền công.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vàng Mí Lầu 6 năm tù, Vàng Mí Lý 5 năm tù giam.
Thực hiện chuyên án của Bộ Công an, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã bất ngờ ập vào kiểm tra nhiều căn hộ cho thuê trọ trên địa bàn thành phố.
Phát hiện hàng chục đối tượng đang thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và lừa đảo.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung để nghe phổ biến và quán triệt nội dung chuyên án.
Đúng 9 giờ, năm mũi tiến công của công an thành phố bắt đầu xuất phát và cùng lúc ập vào các địa điểm đã định.
Phần lớn nhóm đối tượng trên đều thuê căn hộ riêng biệt hoặc trung cư.
Rất ít khi giao tiếp nên nhất cử nhất động của các lực lượng đều phải tính toán kỹ lưỡng.
Phải rất khó khăn, công an thành phố mới bắt quả tang được các đối tượng.
Qua kiểm tra tại 5 địa điểm, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 35 đối tượng người nước ngoài quốc tịch Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích du lịch nhưng thực chất là để làm việc cho một ông chủ người Trung Quốc.
Thông qua những người quản lý mà họ cũng rất mơ hồ.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng, công an thành phố phát hiện nhiều máy tính được kết nối mạng internet.
Thể hiện rõ nội dung cá cược đánh bạc qua một trang web điện tử và phần lớn người chơi là người Trung Quốc.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Trong các nước Đông Nam Á, tôi đánh giá rất cao sự phối hợp của Công an Việt Nam ở chuyên án này.
Sự chuyên nghiệp thể hiện rõ trong từng khâu khi chúng tôi tiếp nhận, từng tang vật ở mỗi địa điểm đều được sắp xếp.
Ghi chú cụ thể cùng với hồ sơ kèm theo rất chi tiết đã tạo điều kiện thuận lợi cho chúng tôi.
trong quá trình tiếp nhận và nâng cao
Điều tra sau này.
Rạng sáng ngày 8 tháng 9, 35 đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho phía công an Trung Quốc.
Để điều tra xử lý theo đúng thẩm quyền.
Đây được xem là chuyên án đánh bạc xuyên quốc gia mà Bộ Công an chỉ đạo nhiều tỉnh thành cùng thực hiện.
Để kịp thời ngăn chặn các đối tượng người nước ngoài nhập cảnh thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thực hiện tháng cao điểm phòng chống ma túy trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã mở đợt tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện tại thành phố Vinh.
Qua đó phát hiện một nhóm thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy trong phòng trọ.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, tiến hành kiểm tra khu nhà trọ của ông Hồ Anh Văn tại địa chỉ số nhà 75A, ngõ 3, đường Nguyễn Kiệm.
Thuộc khối 8 phường Trường Thi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an phát hiện 9 thanh niên nam nữ đang có biểu hiện sử dụng trái phép chân ma túy.
Những người này đã được tiến hành lấy mẫu để kiểm tra nhanh chất ma túy và đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, cả nhóm khai đã rủ nhau mua ma túy về phòng trọ để cùng sử dụng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng cho biết.
Đơn vị vừa bắt một tàu chở 100.000 lít dầu không rõ nguồn gốc ngoài khơi vùng biển Sóc Trăng.
Tàu cá mang số hiệu TG 93998 TS do Trần Văn Pho làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 5 thành viên.
Khi kiểm tra, ông Pho không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa và các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân.
Tổ tuần tra đã tiến hành lập biên bản đưa người và phương tiện về cảng Trần Đề để điều tra làm rõ.
Theo lời khai ban đầu, số dầu trên được lấy từ một tàu sắt đang hoạt động trên biển không rõ quốc tịch.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng đang tiến hành xác minh, điều tra, xử lý theo quy định.
Tiếp theo, nhiều bất cập xung quanh việc mất nước tại chung cư ghi nhận tại chung cư Tân Tây Đô, Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, Venezuela mở lại biên giới với Colombia.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Đăng tải thông tin thất thiệt trên mạng xã hội.
Sáng nay, Trần Văn Thước, sinh năm 1997, quê tại tỉnh Nghệ An, đang hành nghề công nhân tại một dự án trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, đã bị công an huyện Gia Lâm triệu tập để làm việc.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Thước khai nhận vì bị xúi bẩy nên đã quay clip tòa nhà nơi mình làm và đăng tải lên mạng xã hội.
Kèm theo thông tin sự cố điện khiến 24 người thiệt mạng.
Đoạn clip được lan truyền trên Facebook trong ngày 8 tháng 6.
Nắm được thông tin, công an huyện Gia Lâm đã ngay lập tức xác định không có sự việc như trên xảy ra.
Vụ việc 24 người tử vong trong khi lao động hoàn toàn chỉ là thông tin thất thiệt.
Thi thể nạn nhân mắc kẹt trong hang đá ở tỉnh Lào Cai đã được tìm thấy sau 9 ngày nỗ lực tìm kiếm.
Và sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày.
lực lượng chức năng của công an huyện gia lâm
Đã tìm thấy và đưa thi thể nạn nhân Giàng Xeo Lử, sinh năm 1990.
Trú tại xã Bản Thần, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Bị mắc kẹt trong hang nước ở bản Sáng Bản Thần ra ngoài.
Hang vàng nơi nạn nhân Lử mắc kẹt rất hẹp, dốc và sâu, lại có đến hai nút thắt.
Trong đó nút thắt thứ hai chỉ rộng khoảng 40 cm, gây khó khăn cho công tác giải cứu.
Suốt 9 ngày tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã 3 lần tiếp cận gần vị trí nạn nhân mắc kẹt.
Do mưa liên tục trên địa bàn nên mực nước trong hang dâng cao.
Làm công tác cứu hộ phải quay trở lại điểm xuất phát nhiều lần.
Tổng nhân lực tham gia cứu hộ là trên 120 người.
Cùng với một máy phát điện, 8 máy bơm và một máy khoan tay.
Cơ quan chức năng xác định nạn nhân đã tử vong trước đó nhiều ngày ở trong hang.
Thưa quý vị, mất nước tại các chung cư đã không phải là câu chuyện mới.
Thế nhưng điều đáng nói là sau những sự cố mất nước xảy ra liên tiếp.
Thì tại nhiều trung cư, tình trạng này vẫn chưa được cải thiện.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại trung cư Tân Tây Đô.
Do công ty cổ phần xây dựng dịch vụ thương mại Tấn Quỳnh.
Và công ty cổ phần đầu tư Hải Phát làm chủ đầu tư.
Những ngày vừa qua, tình trạng mất nước đã kéo dài trong một thời gian.
Khiến cho cư dân vô cùng bức xúc.
Như phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh trước đó.
Trong những ngày cuối tháng 5, hàng nghìn hộ dân tại trung cư Tân Tây Đô.
Đã phải chen chúc nhau múc từng xô nước ở bể ngầm về sinh hoạt.
Bởi tình trạng mất nước liên tiếp xảy ra trong nhiều ngày.
Khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do vỡ đường ống.
Nhưng theo công ty nước sạch Tây Hà Nội, đơn vị trực tiếp cung cấp nước cho khu trung cư.
Thì việc mất nước chỉ diễn ra trong vòng chưa tới 24 giờ đồng hồ.
Nhưng không hiểu sao người dân tại đây vẫn chịu cảnh mất nước tới 4 ngày.
Việc cấp nước mất nước trong vòng 3-4 ngày ở Tân Tây Đô.
Thì công ty, phía công ty là công ty cũng không rõ cho hệ thống kỹ thuật bên trong.
Như thế nào? Nhưng về phía công ty, trách nhiệm của công ty là cấp qua đồng hồ gọi là đồng hồ tổng.
Đồng hồ tổng cho khu đô thị.
Và đến Đông Hồ Tổng hiện nay là đến 23 giờ 45 phút là đã có thể cấp nước được cho khu đô thị rồi.
Còn cái việc là vận hành bên trong, là đấu nối vận hành bên trong.
Cấp nước cho khu dân cư thế nào thì đấy là trách nhiệm của ban quản lý của khu đô thị Tân Tây Đô.
trước đó vào ngày hai mươi chín tháng năm năm hai nghìn mười chín
Ubnd huyện Đan Phượng chủ trì cuộc họp về sự việc mất nước.
Tại trung cư Tân Tây Đô cũng như những bất cập xung quanh.
Với sự tham gia của đại diện cư dân Tân Tây Đô và các đơn vị có liên quan.
Tại cuộc họp, nhiều vấn đề đã được nêu lên.
Và người dân đều phản ánh tình trạng xảy ra mất nước trong nhiều ngày.
Nhưng thiếu sự quan tâm của ban quản lý tòa nhà cũng như chủ đầu tư.
Và cư dân đều mong muốn được mua nước trực tiếp với công ty nước sạch Tây Hà Nội.
Chứ không phải qua đơn vị trung gian.
Hiện nay cái hạ tầng ở Tân Tây Đô này cấp nước.
Theo yêu cầu của công ty cổ phần nước sạch Tây Hà Nội.
Là nó chưa đảm bảo được cái tỷ lệ thất thoát theo đúng cái tiêu chuẩn.
Và như thế nó không chỉ là vấn đề rằng là nó sẽ dẫn đến rằng là.
Có thể cái nước đó sẽ được phân bổ vào đầu dân.
Và người dân sẽ phải chịu gánh một cái khoản tiền nước mất đi rất là lớn.
Mà là còn sự là hao phí rất là lớn cái nguồn tài nguyên nước.
Trong khi mà cái nước sạch hiện tại bây giờ không phải là nguồn.
Tài nguyên vô hạn.
Và chúng tôi mong muốn rằng là các cái chủ đầu tư ở đây.
Sẽ phải tiến hành cái việc rằng là sửa chữa.
Nâng cấp và có hoàn thiện cái hệ thống này.
Nó đảm bảo theo yêu cầu.
Bởi vì cái điều đó mới thực sự là cái đảm bảo được cái sự bền vững.
Việc công ty có cấp vào bên trong hay không.
Công ty cũng đã bày tỏ trong những buổi làm việc.
Công ty sẵn sàng cấp vào bên trong.
Tuy nhiên là chưa đạt về cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Chưa đạt tiêu chuẩn kỹ thuật thì hai bên phải rà soát với nhau để đạt tiêu chuẩn kỹ thuật.
Còn cái việc là hoàn thiện hạ tầng cấp nước cho người dân là thuộc về chủ đầu tư.
Cái việc là cái tỷ lệ thất thoát.
Là nó chưa đảm bảo.
Theo báo cáo của Tân Tây Đô là đâu đó khoảng 18 đến 22%.
Quá lớn, quá lớn.
Và như thế này nó hạ tầng mà không nó quá.
Nó chưa đạt được cái tiêu chuẩn mà công ty mong muốn.
Vì như vậy thì thực ra nếu mà có kinh doanh thì cũng rất là khó.
Để ổn định cấp nước cho khu đô thị.
Theo nguyện vọng của các ban quản trị, tổ dân phố, cư dân trong khu đô thị.
Đều nhất trí đề nghị được ký hợp đồng mua bán nước sạch trực tiếp.
Với công ty cổ phần nước sạch Tây Hà Nội.
Đề nghị chủ đầu tư chủ động phối hợp ngay với công ty cổ phần nước sạch Tây Hà Nội.
Khảo sát đánh giá lại toàn bộ mạng lưới đường ống cấp nước sạch.
Bàn giao hệ thống hạ tầng cho Công ty Cổ phần Nước sạch Tây Hà Nội.
Đấu nối trực tiếp nguồn nước sông Đà để cấp nước cho khu đô thị.
Trước mắt, cung cấp dịch vụ cấp nước cho 6 tòa nhà cao tầng trong thời gian sớm nhất.
Trong tuần qua, phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đã được các đại biểu và cử tri cả nước đánh giá cao.
Nhiều đại biểu bày tỏ sự tin tưởng với các giải pháp được các thành viên chính phủ đưa ra.
Cho một số vướng mắc đang tồn tại trong lĩnh vực của mỗi ngành.
Đồng thời nhiều đại biểu cũng kỳ vọng các giải pháp thiết thực cụ thể.
Sẽ được thực hiện nghiêm túc, kịp thời trong thời gian tới.
Trong thời gian 2 ngày rưỡi.
Bốn vị bộ trưởng gồm Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu.
Xung quanh các nhóm vấn đề trong lĩnh vực ngành mình quản lý.
Cùng với đó, các phó thủ tướng Chính phủ, các thành viên của Chính phủ.
Cũng đã tham gia cùng trả lời xung quanh các vấn đề.
Được các đại biểu chất vấn có liên quan đến trách nhiệm ngành.
Nhiều đại biểu bày tỏ sự hài lòng và đánh giá cao phiên chất vấn.
Với tinh thần tranh luận thẳng thắn và trách nhiệm.
Về trả lời của các bộ trưởng thì có một cái sự chuẩn bị rất là chu đáo.
Đi thẳng vào vấn đề.
Tuy nhiên trong trả lời thì có những cái lúc quá chậm.
Thì cái việc chất vấn và trả lời chất vấn chuyến này là có một cái sự đổi mới.
Rồi là phù hợp với cái điều kiện là của.
Đất nước chúng ta hiện nay những cái vấn đề nổi lên đều được giải quyết.
Và là riêng đại biểu Quốc hội nói chung, riêng tôi thì rất là hài lòng.
Tranh luận là một cái rất là mới.
Và nó làm cho cái nội dung ấy nó nóng hơn.
Và nó đi vào đến tận cùng của vấn đề hơn.
Nghĩa là khi mà Bộ trưởng trả lời mà đại biểu chưa thấy hài lòng.
Thì có thể chất vấn lại, nói rõ hơn.
Và yêu cầu Bộ trưởng phải trả lời chính xác hơn.
Và nói rõ cái trách nhiệm của mình.
Liên quan đến vấn đề đó.
Bên cạnh việc đánh giá cao nội dung phiên chất vấn.
Với phần trả lời thẳng thắn, nói đúng, nói trúng vấn đề đại biểu hỏi.
Đồng thời tán thành với các giải pháp được các thành viên chính phủ đưa ra.
Để giải quyết những vướng mắc còn tồn tại trong lĩnh vực do mình quản lý.
Nhiều đại biểu cũng kỳ vọng các vị bộ trưởng, tư lệnh ngành và thành viên chính phủ.
Sẽ sát sao trong công tác đôn đốc, chỉ đạo và giám sát thực hiện các biện pháp đã nêu.
Để giải quyết các vấn đề còn tồn tại một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Biểu Quốc hội rất là mong muốn bốn vị bộ trưởng vừa trả lời chất vấn tại kỳ họp này.
Và các vị bộ trưởng khác trong thành viên chính phủ phải có trách nhiệm.
Và tự rà soát, tự kiểm tra lại tất cả những cái chương trình hành động công tác.
Trên cơ sở đó thì cũng phải có những cái dữ liệu dự tính và dự báo.
Và có những cái tham mưu, có đề xuất với chính phủ và Quốc hội.
Để tiếp tục hoàn thiện cái về thể chế.
Đại biểu rất hài lòng và tôi nghĩ cử tri cũng hài lòng.
Nhưng cái vấn đề thực hiện, thực thi nhiệm vụ là vô cùng quan trọng.
Đòi hỏi một cái tâm huyết, đòi hỏi một cái trách nhiệm.
Cái tâm, cái tầm của cán bộ thực thi nhiệm vụ.
Và cái sự mà phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành.
Giữa các trong hệ thống chính trị và được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Với nhiều nội dung nóng được dư luận xã hội quan tâm.
Phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Ghi nhận nhiều nỗ lực của chính phủ trong công tác điều hành.
Với nhiều kết quả tích cực trong các mặt đời sống kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, đã và đang tồn tại những vướng mắc.
Cần được tháo gỡ kịp thời và cử tri cả nước đang kỳ vọng.
Vào những giải pháp mạnh mẽ, cụ thể và quyết liệt hơn nữa.
Từ phía chính phủ để thực hiện tốt nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Đã đề ra trong năm 2019 và nhiệm kỳ 2020.
Là thành viên đầu tiên của chính phủ đăng đàn trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trả lời chất vấn của các đại biểu xung quanh nhóm vấn đề về an ninh trật tự.
Công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Lần đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Công an đã giải đáp các chất vấn của đại biểu.
Một cách rõ ràng, rành mạch, nắm rõ vấn đề và trả lời đúng nội dung.
Bộ trưởng thẳng thắn nhìn nhận thực tế về kết quả công tác đấu tranh.
Với tội phạm ma túy nói riêng và tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật nói chung.
Đồng thời khẳng định quyết tâm của lực lượng công an nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn bình yên xã hội.
Với tinh thần trách nhiệm, cầu thị, Đại tướng Tô Lâm đã khẳng định.
Trước các đại biểu, đồng bào và cử tri cả nước sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Từ đó chỉ đạo lực lượng công an nhân dân hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đưa ra những chương trình, hành động, mục tiêu cụ thể.
Thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội mà Quốc hội đã đề ra.
Trong tháng 5 năm 2019, công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt.
Các kế hoạch, biện pháp công tác đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm, điều tra khám phá nhanh nhiều vụ án hình sự gây hậu quả nghiêm trọng.
Tiếp tục phát hiện và đấu tranh ngăn chặn nhiều đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Số vụ phạm tội vi phạm pháp luật về kinh tế tham nhũng được phát hiện tăng cao hơn.
So với tháng trước gần 300 vụ.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt các kế hoạch, các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Làm tốt công tác nắm, phân tích, đánh giá, dự báo tình hình liên quan đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Đề xuất lãnh đạo bộ tham mưu Đảng, Nhà nước có chỉ đạo kịp thời.
Không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Kịp thời phát hiện, kiên quyết ngăn chặn các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Đồng thời phối hợp giải quyết các vấn đề đại biểu Quốc hội và cử tri quan tâm.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tập trung triển khai đề án công an xã chính quy theo chủ trương tăng cường cơ sở.
Bám sát vào cơ sở để có đánh giá chi tiết cụ thể.
Tiến hành sơ kết công tác, chú trọng đánh giá sự chuyển biến về an ninh trật tự tại các địa phương thí điểm.
Tăng cường công tác cải cách hành chính trong Công an nhân dân.
Và chất lượng cải cách thủ tục hành chính theo hướng tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Chiều ngày 4 tháng 6 tại Hà Nội, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng Tô Lâm.
Trao tặng huân chương quân công hạng nhất cho Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Đại tá Trần Anh Tuấn.
Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Và trao tặng huân chương quân công hạng 3 cho Trung tá Mai Hoàng.
Trưởng công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Chúc mừng các đồng chí được trao tặng huân chương, danh hiệu cao quý của Đảng và Nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh đây là sự đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những công lao đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân và cá nhân các đồng chí.
Bộ trưởng mong muốn toàn bộ lực lượng tăng cường hơn nữa vai trò lãnh đạo của Đảng.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang và những kết quả thành tựu của lực lượng công an nhân dân.
Ra sức học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Phối hợp hiệp đồng cùng lực lượng quân đội nhân dân, các cấp các ngành và cả hệ thống chính trị.
gắn bó máu thịt với nhân dân, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 lần thứ ba được tổ chức tại Việt Nam đã được bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công an các đơn vị địa phương đã tập trung lực lượng giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Trong suốt thời gian trước, trong và sau đại lễ Vesak với tinh thần trách nhiệm cao.
Thứ trưởng đánh giá cao công tác nắm tình hình, công an các đơn vị địa phương.
Chủ động kịp thời tham mưu đề xuất với các cấp chính quyền địa phương.
Sớm xây dựng kế hoạch bảo vệ an ninh trật tự toàn diện, phân công cụ thể nhiệm vụ.
Đồng thời làm tốt công tác phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Các bộ ngành liên quan thường xuyên rà soát, kiểm tra, giải quyết nhanh những vấn đề mới phát sinh.
Tuần qua, hơn 100 học viên tiêu biểu của các học viện, trường đại học, cao đẳng, trung cấp công an nhân dân.
Đã được vinh danh tại hội nghị điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua học tốt, rèn luyện tốt.
các trường công an nhân dân giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn các thầy cô giáo, các học viên tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Là hạt nhân của phong trào thi đua.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay, Thứ trưởng đề nghị các trường Công an Nhân dân.
Tập trung chú trọng phát triển, nâng cao đội ngũ giáo viên, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Cải tiến nội dung chương trình đào tạo, phương pháp dạy học theo hướng mở, linh hoạt.
phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, cơ cấu tổ chức và nhu cầu sử dụng cán bộ.
Mỗi học viên cần tự giác nâng cao ý thức học tập, tích cực tham gia các phong trào thi đua.
Mở đầu các hoạt động trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2019.
Sáng nay tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức lễ giao quân chiến dịch Hành quân xanh năm 2019.
Với các hoạt động làm chứng minh nhân dân miễn phí, tặng quà ngư dân và học sinh khó khăn trên địa bàn.
Tại Ủy ban nhân dân phường Quỳnh Phương, các cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an thị xã Hoàng Mai.
Đã tổ chức làm chứng minh thư nhân dân miễn phí cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Trong buổi sáng, đoàn thanh niên công an tỉnh đã làm thủ tục cấp chứng minh nhân dân miễn phí cho gần 200 người trên địa bàn.
Thấy công an của tỉnh, thị xã, phường là rất tốt, mong rằng là công việc này.
Đề nghị các anh là tiếp tục phát huy.
Vai trò của người chiến sĩ cảnh sát nhân dân trong thời đại mới.
Để làm tốt hơn nữa, giữ vững an ninh chính trị, trật tự xã hội của nhân dân.
Vì trong cái không khí hôm nay mùa hè nắng nóng gay gắt mà nó.
Bên đoàn thanh niên của Sở Công an phối hợp với Công an thị xã Hoàng Mai về đây làm giúp cho bà con như thế.
Tôi thấy là phong trào như thế là quá tốt và đi sâu vào sâu lắng vào lòng dân mà lòng dân.
Cũng cảm ơn phía các đoàn thanh niên của Sở Công an với phối hợp với Công an Hoàng Mai về giúp đỡ cho bà con thế này là quá tốt.
Với sự tích cực khẩn trương, đầy trách nhiệm của tuổi trẻ.
Việc làm chứng minh thư nhân dân cho bà con nhân dân đã hoàn thành đúng tiến độ.
Tất cả người dân đã đến đều được hoàn thành xong thủ tục làm chứng minh nhân dân ngay trong ngày.

Và góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trên quê hương Bác Hồ.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Dịp này, đoàn thanh niên công an tỉnh còn trao tặng 10 tủ thuốc cho ngư dân.
Và thăm hỏi động viên ba em nhỏ trên địa bàn thị xã Hoàng Mai có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chiến dịch tình nguyện hè và hành quân xanh của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh diễn ra từ nay đến tháng 8 năm 2000.
Tập trung vào các xã nghèo vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, biên giới đặc thù.
Các xã khó khăn vùng bãi ngang ven biển.
Đây là việc làm thiết thực của tuổi trẻ công an tỉnh Nghệ An.
Có phần xây dựng hình ảnh người cán bộ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.

Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết.